Ngày 28 tháng 5, Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai khóa 9 nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức kỳ họp bất thường.
Để thông qua việc sáp nhập, thành lập mới một số ấp và điều chỉnh một số nội dung về thu, phân bổ ngân sách năm 2019.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã biểu quyết thông qua việc điều chỉnh sáp nhập thành lập mới một số ấp tại huyện Long Thành.
nơi xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành và huyện Tân Phú.
Kỳ họp cũng đã thông qua một số chuyên đề gồm phân bổ từ nguồn ngân sách tỉnh để hỗ trợ cho các dự án đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng của xã.
Phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai năm 2019, sửa đổi bổ sung quy định về phân cấp nguồn thu giữa các cấp ngân sách.
Lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng, việc điều chỉnh sáp nhập thành lập các ấp mới phải bảo đảm an sinh xã hội.
Ổn định đời sống sản xuất của người dân, bảo đảm an ninh trật tự, tiến hành các trình tự thủ tục đúng quy định.
Công tác tuyên truyền tạo được sự đồng thuận trong xã hội cần phải được quan tâm đúng mức.
Thực hiện hiệu quả và nêu cao tinh thần trách nhiệm của mỗi đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh.